Hồi 11 giờ trưa qua ngày 6 tháng 11, tàu QNA 90269 TS khi đang hành nghề ngoài khơi vùng biển tỉnh Quảng Ngãi.
Thì có một thuyền viên Đỗ Hồng Dũng sinh năm 1966 bị tai biến, liệt nửa người và hôn mê.
Ngay sau khi có tin báo thì Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã triển khai đội tàu tìm kiếm cứu nạn.
Lúc 21 giờ cùng ngày, lực lượng tìm kiếm cứu nạn hàng hải đã tiếp cận được tàu QNA 90269 TS.
Bệnh nhân sau khi được cấp cứu tại chỗ đã được đưa sang tàu SIR 412 tiếp tục chăm sóc y tế tích cực và đưa về đất liền.
Đến dạng sáng nay, bệnh nhân đã về đến Đà Nẵng an toàn.
Trung tâm cấp cứu 115 thành phố Đà Nẵng tiếp nhận bệnh nhân và chuyển vào điều trị tại bệnh viện địa phương.